Xuống tàu ấy mà nhiều cái phương tiện người ta chèo kéo như thế thì mình một là về thời gian, hai là mình cảm thấy rất là khó chịu. Nhiều khi mình không có nhu cầu ấy. Nói chung là khi mà có người dân người ta xuống mà đi xe ôm ấy thì xe ôm cứ gọi như thế là cũng không thích lắm.
Trông nó không đẹp mỹ quan.
Coi như muốn cái gì muốn thì xe ôm phải ngồi đứng chỗ khác, không thể đứng ở chỗ nhà ga được.
Tập trung mà đông như thế cũng hơi ngại.
Cô thì sợ Covid thôi, tại vì người ta thường thường người ta cách là phải 1 mét với 2 mét đây.
Ngồi sát vào nhau nó chuyện không được.
Như thế là phải giải tán đi chứ không có là lây lan cho mọi người, cộng đồng này bây giờ đang tránh Covid mà.
Phải lên thực hiện.
Còn đây là hình ảnh tại điểm cuối nhà ga Yên Nghĩa.
Hàng loạt phương tiện dừng đỗ sai quy định bủa vây kín hết lối lên của nhà ga.
Không những vậy, cũng không khó để bắt gặp khung cảnh lộn xộn, nhếch nhác dưới chân nhiều nhà ga.
Bởi các quán trà đá, hàng rong, điểm trông giữ xe tự phát phục vụ khách đi tàu.
Và thậm chí là cả rác thải bừa bãi như thế này.
Không chỉ gây mất mỹ quan đô thị, những hình ảnh như thế này thì cũng đang làm tạo cái tâm lý lo ngại.
đối với những người
Hành khách và những người dân đi tàu.
Và sẽ càng nguy hiểm hơn là những hành động tự phát đã trở thành một thói quen của không ít những bộ phận người dân.
Nó sẽ gây vướng víu khi mà ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân.
Cũng như là giả sử mà để xe mà xuống quá thì đi lại cũng sẽ gây khó khăn.
Khu này là khu coi là giải quyết trong vấn đề coi là sau này đường của tàu trên cao này sẽ hoạt động liên tục.
Và đó là trọng điểm việc đi lại.
Mà như này sẽ không bảo đảm được.
Thứ nhất là trong vấn đề là an toàn và trong phòng dịch bây giờ nữa.
Theo quan điểm là nhà nước có biện pháp để cho nó hoàn thiện hơn.
Theo ghi nhận thực tế tại 12 nhà ga thuộc tuyến đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông.
Đa số điểm lên xuống đều bị bủa vây bởi những cửa hàng dịch vụ của người dân.
Đại diện Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội cho biết.
Các ga tàu kết nối chủ yếu để phục vụ hành khách.
Thành phố chưa cho phép mở các hoạt động kinh doanh.
Do vậy, để chủ động các phương án đảm bảo an toàn, tạo mỹ quan cho khu vực ga tàu điện.
Lực lượng công an đã chủ động các giải pháp, bố trí lực lượng.
Tổ chức tuần tra tại các điểm khu vực xung quanh các nhà ga.
Đồng thời tập trung các giải pháp giải tỏa thực trạng trên.
Hàng ngày thì đội cảnh sát giao thông đường sắt bố trí hai đồng chí tuần lưu nắm tình hình.
Liên quan đến trật tự an toàn giao thông đường sắt trên 12 nhà ga.
Và chủ yếu tập trung ở ga Cát Linh và ga Yên Nghĩa.
Phân công cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ nắm tình hình trên tàu, dưới ga.
Và tất cả những tuyến đường sắt đi qua.
Số liệu thống kê cho thấy lượng hành khách đã giảm hơn khá nhiều.
Sau khi chính thức đi vào khai thác thương mại.
Cụ thể trong 3 ngày bình thường, từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 11.
Lượng khách đi tàu Cát Linh Hà Đông giảm hơn 50% so với ngày đầu khai thác thương mại.
Và điều này cũng có thể dễ hiểu hơn khi những hình ảnh xấu xí như thế này.
Vẫn còn tồn.
Tại xung quanh các nhà ga của công trình nghìn tỷ.
Dự án đường sắt trên cao đầu tiên của thủ đô.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua tại một số địa phương nổi lên tình trạng thanh thiếu niên.
Tụ tập điều khiển xe mô tô, xe gắn máy, lạng lách đánh võng, đua xe.
Cổ vũ đua xe trái phép, gây dối trật tự công cộng.
Thực trạng này có chiều hướng diễn biến phức tạp, gây bức xúc trong dư luận.
Những đối tượng đua xe đều có tuổi đời còn rất trẻ, hầu hết vẫn đang ngồi trên ghế nhà trường.
Tại Hà Nội thì mới đây, các lực lượng công an thành phố Hà Nội đã xây dựng kế hoạch, phương án đấu tranh.
Chặn bắt các quái xế chạy xe với tốc độ cao gây náo loạn đường phố Hà Nội.
Hàng chục đối tượng đã bị bắt xử lý.
Vụ việc này càng thêm cảnh báo tới các đối tượng cũng như các gia đình.
Các bậc phụ huynh trong việc quản lý, giáo dục con em mình.
Chi tiết hơn về nội dung này sẽ được chúng tôi kết nối với đại diện phòng cảnh sát giao thông.
Và Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Trước khi đến phần trao đổi, chúng ta hãy cùng nhìn lại những hình ảnh.
Trong đêm 21 và rạng sáng ngày 22 tháng 11 vừa qua.
Đêm 21 tháng 11, rạng sáng 22 tháng 11, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với Trung đoàn Cảnh sát cơ động, Công an quận Hoàn Kiếm, Công an quận Hai Bà Trưng.
Thành lập nhiều tổ công tác chốt chặn trên các tuyến đường Trần Quang Khải, Trần Hưng Đạo, Phan Chu Trinh.
Tổ chức vây bắt nhóm thanh thiếu niên đi xe máy tốc độ cao.
Nẹp bô, rú ga, lạng lách, đánh võng, có biểu hiện đua xe trái phép.
Mặc dù các lực lượng chức năng đã trăng dây và ra tín hiệu dừng xe từ xa.
Nhưng nhiều quái xế vẫn bất chấp, manh động, liều lĩnh rú ga, lạng lách, đánh võng, lao thẳng vào tổ công tác.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các lực lượng công an thành phố Hà Nội đã vây bắt hơn 40 đối tượng.
Hầu hết là các đối tượng học sinh từ lớp 9 đến lớp 12.
Trung tá Tống Đăng Công, đội trưởng đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã kết nối cùng với khán giả ANTV. Thưa đồng chí, qua vụ việc vừa theo dõi thì đồng chí có đánh giá như thế nào về tình trạng các đối tượng thanh thiếu niên vi phạm trật tự an toàn giao thông?
Qua các biểu hiện như là lạng lách đánh võng, nẹt pô, chạy xe tốc độ cao diễn ra trong thời gian qua. Trong thời gian vừa qua thì trên địa bàn thành phố nói chung và địa bàn quận Hoàn Kiếm nói riêng thì cũng đã xảy ra một số các cái hiện tượng liên quan đến một nhóm số thanh thiếu niên tụ tập thành cái nhóm điều khiển xe máy chạy lạng lách đánh võng tốc độ cao trên địa bàn một số tuyến phố của địa bàn quận Hoàn Kiếm cũng như địa bàn của thành phố Hà Nội. Thì trong thời gian qua.